Nhân dịp kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt thân mật các nữ đại biểu Quốc hội khóa 14.
Sự kiện đánh dấu kỷ niệm 10 năm thành lập nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Dự buổi gặp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các nữ đại biểu Quốc hội khóa 14.
Báo cáo tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam Tòng Thị Phóng cho biết.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, tỷ lệ nữ đại biểu là 27,6%, cao nhất trong ba nhiệm kỳ gần đây, xếp thứ 63 trong Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Chất lượng và vị thế của nữ đại biểu đã có nhiều tiến bộ, 100% nữ đại biểu có trình độ đại học trở lên, trên đại học là 59,1%, nhiều nữ đại biểu giữ trọng trách cao trong bộ máy nhà nước.
Tỷ lệ nữ là trưởng đoàn, phó trưởng đoàn, tỷ lệ nữ trong thường trực Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội tăng.
Qua báo cáo của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam và phát biểu của một số nữ đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những ý kiến.
Sâu sắc, đầy tâm huyết và trách nhiệm của các nữ đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch nước phấn khởi và tin tưởng vào sự nỗ lực, cố gắng của các nữ đại biểu Quốc hội để nâng cao vai trò của phụ nữ trong các lĩnh vực của đời sống xã hội, nhất là lĩnh vực chính trị, văn hóa xã hội.
Bày tỏ vui mừng gặp mặt các nữ đại biểu Quốc hội khóa 14, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Trong suốt chiều dài dựng nước và giữ nước của dân tộc, phụ nữ Việt Nam luôn giữ vai trò quan trọng và có những cống hiến to lớn.
Góp phần làm nên những chiến công hiển hách được lịch sử ghi nhận, tôn vinh.
Từ ngày có Đảng lãnh đạo, các thế hệ phụ nữ Việt Nam luôn phát huy phẩm chất cao đẹp, nêu cao tinh thần cách mạng, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với tám chữ vàng anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang mà Bác Hồ kính yêu đã khen tặng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi nhất để các nữ đại biểu Quốc hội tiếp tục cống hiến, phát huy bản chất tốt đẹp và truyền thống anh hùng vẻ vang của phụ nữ Việt Nam.
Chủ tịch nước tin tưởng nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đạt được nhiều kết quả thành tích to lớn hơn nữa, góp phần xứng đáng vào các hoạt động của Quốc hội.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.